Người dân khó khăn trong cuộc sống và sản xuất nông nghiệp. Ngày 17 tháng 4, Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ thông tin về tình hình xâm nhập mặn tại khu vực Tây Nam Bộ trong những ngày tới.
Theo đó, do nắng nóng vẫn gay gắt, cộng thêm việc nguồn nước từ thượng nguồn thấp nên việc xâm nhập mặn tiếp tục xảy ra ở Tây Nam Bộ.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ đánh giá, từ đầu năm tới nay, trên toàn khu vực Nam Bộ nói chung và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long nói riêng rất ít mưa.
Nhiệt độ tăng, nắng nóng xuất hiện sớm và kéo dài.
bốc hơi mạnh, khô hạn xảy ra trên diện rộng.
Đồng thời, nguồn nước từ thượng nguồn sông Mekong chảy về sông Cửu Long thấp hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Tình trạng này khiến cho nhiều tỉnh thành đang thiếu nước cho sinh hoạt sản xuất.
Ở Cà Mau, các sông kênh, rạch khô kiệt kèm theo là hiện tượng sụt lún, sạt lở đất.
Tình hình xâm nhập mặn diễn ra gay gắt vào sâu nội đồng.
Nắng nóng gay gắt trên 40 độ C cũng xảy ra hàng loạt địa phương trong những ngày qua.
Có thể kể đến ngày 14 tháng 4, nhiều nơi Bắc Bộ và Trung Bộ quan trắc được nhiệt độ cao nhất trên 40 độ như sông Mã Sơn La 41 độ C.
Mường Lay Điện Biên 40 độ C, Tương Dương Nghệ An 40,3 độ C. Trong đó Yên Châu Sơn La ghi nhận nhiệt độ cao nhất ngày 42,2 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thời kỳ từ 21 tháng 3 đến 20 tháng 4.
Nhiệt độ trung bình tại Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ phổ biến cao hơn 2 ba độ, có nơi cao hơn 3 4 độ.
Các khu vực còn lại phổ biến cao hơn 1 2 độ C so với trung bình nhiều năm.
Trong các đợt nắng nóng xảy ra thời gian này, một số trạm khí tượng ghi nhận được nhiệt độ cao nhất tuyệt đối ngày vượt giá trị lịch sử.
Và thiết lập giá trị nhiệt độ cao nhất trong chuỗi số liệu quan trắc được.
Từ ngày 1 đến ngày 20 tháng 4, nhiệt độ cao nhất ngày ngày 3 tháng 4 ở Hương Sơn, Hà Tĩnh ghi nhận 40,5 độ C, vượt lịch sử 40,4 độ C vào năm.
2016.
Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngày 9 tháng 4, nhiệt độ cao nhất ngày là 40 độ C, cao hơn 1 độ C so với giá trị lịch sử quan trắc được tháng 4 năm 2023.
Bình luận về những hiện tượng thời tiết dị thường, ông Nguyễn Hồng Sinh, Phó Giám đốc Đài khí tượng Thủy văn Hải Phòng lấy ví dụ cụ thể về biến đổi khí hậu tại Hải Phòng.
Ông Sinh cho biết Hải Phòng là thành phố ven biển thuộc khu vực Đông Bắc Bộ.
Trong những năm gần đây, thành phố này chịu ảnh hưởng rõ rệt của biến đổi khí hậu.
Điều này thể hiện qua những đợt rét đậm, rét hại.
Kéo dài và bất thường, cùng với đó là nền nhiệt độ mùa hè ghi nhận cao lịch sử.
Bão và áp thấp nhiệt đới cùng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm tần suất xuất hiện nhiều hơn và cường độ mạnh hơn.
Ông Sinh dẫn ra một số trường hợp điển hình như tháng 1 năm 2016, Hải Phòng ghi nhận đợt rét hại lịch sử kéo dài trong 6 ngày từ 23 đến 28 tháng 1.
Giá trị nhiệt độ thấp nhất trong lịch sử quan trắc được vào ngày 24 tháng 1 tại trạm khí tượng Phù Liễn là 4.
Ngày 3 tháng 6 năm 2017, Hải Phòng ghi nhận nắng nóng đặc biệt gay gắt với giá trị nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng lịch sử lên tới 39,5 độ C.
Đêm giao thừa năm 2020, tức là ngày 24 tháng 1 năm 2020, mưa đá xuất hiện ở vùng núi phía Bắc từ trưa chiều đến đêm cùng ngày và sáng sớm ngày 25 tháng 1.
Trung du và ven biển trong đó có Hải Phòng xuất hiện mưa đá.
Sang ngày 25 tháng 1, tức mùng 1 Tết Nguyên đán, Hải Phòng mưa to đến rất to.
Theo phân tích của tiến sĩ Vũ Văn Thăng, Giám đốc Trung tâm Khí tượng Khí hậu, Viện Khoa học Khí tượng Thủy văn và Biến đổi Khí hậu, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Việt Nam là một trong những quốc gia chịu tác động nặng nề của biến đổi khí hậu.
Thời gian qua, dưới tác động của biến đổi khí hậu, thiên tai ngày càng khốc liệt hơn, gia tăng cả về cường độ lẫn tần suất.
Nắng nóng kỷ lục nhiều nơi miền Bắc, mưa lớn gây trượt lở đất nhiều nơi ở Bắc Bộ, Tây Nguyên, sạt lở bờ sông, bờ biển ở khu vực Nam Bộ.
Biến đổi khí hậu tác động đến mọi mặt của đời sống xã hội như nông nghiệp, nguồn nước, môi trường và sinh thái hệ, kinh tế xã hội.
Theo thống kê, trong năm 2020, cả nước có 16 trên 22 loại hình thiên tai với 14 cơn bão và áp thấp nhiệt đới, 120 trận lũ quét sạt lở đất.
Trận động đất, 265 trận rông lốc sét.
Làm 357 người chết và mất tích, tổng thiệt hại trên 39.962 tỷ đồng.
Năm 2021, cả nước có 18 trên 22 loại hình thiên tai với 12 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Tám trận rông lốc mưa lớn, 310 trận lũ, lũ quét sạt lở đất, 191 vụ sạt lở bờ sông, bờ biển, 14 đợt gió mạnh.
Sóng lớn trên biển và hai đợt nắng nóng diện rộng.
Thiên tai năm 2021 là 108 người chết mất tích, 95 người bị thương, ước tính thiệt hại hơn 5.200 tỷ đồng.
Năm 2022, cả nước xảy ra 21 trên 22 loại hình thiên tai trừ sóng thần, với 9 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Mưa lớn kéo dài ở miền Bắc gây sạt lở đất, lũ quét khu vực miền núi, ngập lụt đô thị, khu công nghiệp tháng 4, tháng 5, tháng 6.
Cũng trong năm này tại miền Trung, liên tiếp 3 cơn bão đổ bộ.
Mưa lũ sau bão gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Trong đó bão số 4 Noru đạt cường độ mạnh nhất cấp 14, 15, giật cấp 17, gần đạt cấp siêu bão trên Biển Đông.
Ngày 28 tháng 9 đã gây mưa rất lớn tại các tỉnh Nam Đồng bằng Bắc Bộ và từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Riêng Nghệ An mưa rất lớn, đạt 300 đến 500 mm.
Cùng với đó, mưa lớn sau bão số 5 gây lũ trên báo động 3 trên các sông từ Quảng Bình, Thừa Thiên Huế.
Ngập lụt đặc biệt nghiêm trọng, có nơi tới 1,5.
m tại Đà Nẵng. Chiều cường kết hợp gió mạnh trên biển gây sóng lớn 1,5 đến 2 m tại khu vực biển Tây.
Gây tràn và sạt lở đê biển Tây, tỉnh Cà Mau.
Nhiều trận động đất xảy ra liên tiếp trên địa bàn huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Thiên tai năm 2022 là 175 người thương vong, thiệt hại về kinh tế gần 19.500 tỷ đồng.
Trong năm 2023, cả nước xảy ra 21 trên 22 loại hình thiên tai.
Với 5 cơn bão và 3 áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, 179 trận mưa lớn, ngập lụt, lũ, lũ quét, sạt lở đất.
87 trận rông lốc, sét, mưa đá, 342 vụ sạt lở bờ sông bờ biển, 334 trận động đất, 20 đợt nắng nóng diện rộng.
Nhiều nơi có nhiệt độ vượt lịch sử, trong đó nhiệt độ 44,2 độ C tại Tương Dương, Nghệ An.
Ngày 7 tháng 5 năm 2023, thiết lập kỷ lục mới cho Việt Nam.
Thiên tai là 169 người chết và mất tích.
Thiệt hại khoảng 8.236 tỷ đồng.
Còn theo thông tin từ Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Những năm qua ở nước ta, các hiện tượng khí hậu cực đoan tiếp tục được ghi nhận với cường độ mạnh hơn và tần suất cao hơn.
Số liệu quan trắc trong 60 năm từ năm 1958 đến 2018 cho thấy.
Nhiệt độ trung bình năm trên cả nước tăng khoảng 0,89 độ C.
Lượng mưa giảm ở các khu vực phía Bắc từ 1 đến 7% và tăng ở các khu vực phía Nam từ 6 đến.
Số lượng các cơn bão mạnh tăng, nhiệt độ ngày cao nhất và thấp nhất tăng.
Số liệu quan trắc cũng chỉ ra số ngày nắng nóng tăng ở hầu hết các khu vực.
Hạn hán gia tăng trên phạm vi toàn quốc, số ngày rét đậm rét hại giảm.
Mưa cực đoan tăng, mực nước biển trung bình của các trạm ven biển và hải đảo tăng 2,74 mm một năm.
Trong đó giai đoạn năm 1993 đến 2018 tăng 3,0 mm một năm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Năm 2024, nắng nóng đến sớm, số đợt nắng nóng có thể nhiều và gay gắt hơn trung bình nhiều năm.
Mùa hè năm nay, các tỉnh thành trên toàn quốc xảy ra nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Trọng tâm nắng nóng ở Bắc Bộ rơi vào tháng 5, tháng 6, Trung Bộ nắng nóng có thể kéo dài sang tháng 7, tháng
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, khả năng kéo dài đến khoảng nửa đầu tháng 5 năm.
Khô hạn ở Tây Nguyên và Nam Bộ dự báo kéo dài đến khoảng nửa đầu tháng 5 năm.
Trung Bộ khô hạn khả năng xuất hiện và kéo dài trong thời kỳ từ nửa cuối tháng 4 đến tháng 7 năm 2024.
Trong đó khô hạn tại Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ có thể còn duy trì trong tháng 8 năm.
Bình luận về vấn đề này, ông Hoàng Phúc Lâm, Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Diễn biến của ENSO sẽ khiến tình hình thiên tai trong năm 2024 chịu ảnh hưởng của cả hiện tượng El Nino nửa đầu năm.
và hiện tượng La Nina nửa cuối năm.
Theo ông Lâm, từ khoảng cuối tháng 6 năm 2024, mùa bão trên Biển Đông có thể bắt đầu.
Mùa bão năm nay sẽ chịu ảnh hưởng chính của pha La Nina, do đó bão sẽ tập trung nhiều hơn vào các tháng cuối năm.
Từ khoảng tháng 9 đến tháng 11.
Cùng với việc bão tập trung vào cuối năm thì mưa lớn cũng sẽ xảy ra nhiều ở Trung Bộ, đặc biệt là Trung và Nam Trung Bộ.
Với kịch bản La Nina xuất hiện phát triển như dự báo.
và bắt đầu tác động đến các tháng cuối năm
Nước ta vào đúng thời kỳ mưa bão tập trung ở Trung Bộ.
Nên có thể mùa bão, mưa, lũ trong nửa cuối 2024 sẽ có nhiều diễn biến phức tạp cần phải lưu ý ứng phó.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trên đây là những thông tin tổng hợp về ảnh hưởng của biến đổi khí hậu đến nước ta.
Những tin tức mới nhất về thời tiết khí hậu sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
xin kính chào và hẹn gặp lại